Tý, sinh năm 1994, cùng chú tỉnh Kiên Giang. Trước đó vào lúc 23 h ngày 9 tháng 1, sau khi nhậu xong, Trí, Tý và Trân điều khiển xe máy đi đến xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Thì Trí kêu dừng xe và nảy sinh ý định xin tiền của người đi đường.
Sau đó Trí lấy trụ bê tông bảo vệ hành lang kéo ra giữa đường nhằm mục đích cản cho xe dừng lại.
Trí tiếp tục nhổ hai khúc gỗ cầm trên tay với ý định nếu xin tiền bị đánh thì sẽ đánh trả lại.
Đến hơn 1 giờ ngày 10 tháng 1, chị thấy xe cứu thương của Bệnh viện Đa khoa Hậu Giang chạy qua.
Nhưng không có tiền nên Trí nảy sinh ý định đập xe rồi lên xe bỏ chạy về hướng Cần Thơ.
Đến hơn 15 giờ cùng ngày, khi ba đối tượng đang trên đường từ Cần Thơ về đến ấp 1 xã Vị Đông thì bị lực lượng công an huyện Vị Thủy bắt giữ.